Chiếc tàu bị chìm đã không chấp hành quy định mặc áo phao cho hành khách khi di chuyển trên sông và cố tình chở quá số người quy định.
Thế nhưng con thuyền ấy vẫn vô tư rời bến trước mắt lực lượng cảng vụ đường thủy nội địa Đà Nẵng.
Đây là những hình ảnh ghi lại được vào đầu năm 2016 trên một con tàu du lịch chở khách vào ban đêm trên sông Hàn.
Rất nhiều du khách đã không mặc áo phao, nhưng chủ tàu vẫn vô tư xuất bến.
Điều này diễn ra tương tự trên con tàu du lịch Thảo Vân bị chìm vào đêm ngày 4 tháng 6 vừa qua.
Tất cả 53 hành khách trên tàu, trong đó có rất nhiều trẻ em đã không có áo phao bên mình khi con tàu chìm giữa sông Hàn.
Bên cạnh việc không yêu cầu hành khách mặc áo phao, chiếc tàu du lịch bị chìm trên sông Hàn còn chưa được cấp phép hoạt động.
Thế nhưng vẫn cố tình chở khách, thậm chí chở quá 28 người so với đăng kiểm.
Ra vấn đề này đã được đại biểu Hội đồng nhân dân là nói, đã cảnh báo rất là sớm trong cuộc họp Hội đồng nhân dân trong cái chuyên đề về phát triển du lịch của Đà Nẵng.
Tôi nhớ còn rõ là.
Đồng chí Bình là đã nói rất là gay gắt cái vấn đề này.
Nhưng mà rất tiếc rằng là các cái cơ quan có trách nhiệm họ đã không có lưu tâm đúng mức đến cái tiếng nói của người dân mà được phản ánh qua đại biểu chính thức của mình.
Cho nên đã có một sự thiếu trách nhiệm, thậm chí là tắc trách.
Đã không xảy ra.